Trong khuôn khổ chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết, Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức gặp mặt, động viên cán bộ, đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết 2023.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm chia sẻ, tạo điều kiện để đoàn viên người lao động được đón xuân vui tươi, ấm áp, đồng thời khẳng định sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an và tổ chức công đoàn các cấp đối với đoàn viên người lao động.
Tặng cho người lao động. Được nhận phần quà trong dịp này, chị Hằng cũng như bao người khác thực sự xúc động. Qua món quà này thì động viên tinh thần chúng tôi sẽ cố gắng hơn trong công việc và chúng tôi rất vui. Sau một năm mình làm việc vất vả ấy, thì cũng có sự quan tâm của các cấp các ngành và đã động viên và thăm hỏi đến gia đình ạ. Những người đoàn viên như em thì có động lực để phấn đấu hơn.
Trong những năm tới. Chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết năm 2023 được tổ chức với nhiều hoạt động như phiên chợ ngày xuân, hội thi khéo tay công đoàn, hội chợ không đồng, giao lưu ẩm thực, văn nghệ, chơi các trò chơi dân gian, đã tạo điều kiện cho cán bộ, đoàn viên và người lao động, đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn, được giao lưu, vui chơi, được tặng quà.
chương trình tết xuân vầy xuân gắn kết năm hai nghìn hai mươi ba được tổ chức với nhiều hoạt động như phiên trợ ngày xuân hội trợ không đồng giao lưu ẩm thực văn nghệ chơi các trò chơi dân gian đã tạo điều kiện cho cán bộ đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn được tặng cho cán bộ đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn được tặng cho cán bộ đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn được tặng cho cán bộ đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn